Thưa quý vị và các bạn, sau 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm.
Hội nghị công an toàn quốc lần thứ 77 đã hoàn thành nội dung chương trình đề ra.
Cho ý kiến về công tác công an năm 2021 và những nhiệm vụ công tác trong năm 2022.
Vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã phát biểu bế mạc hội nghị.
Sau 3 ngày làm việc, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 đã có 36 ý kiến phát biểu tham luận.
Thảo luận về các lĩnh vực công tác công an. Hội nghị cũng đã tổng kết phong trào.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2021 và công bố các danh hiệu phần thưởng của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công an nhân dân.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực cố gắng.
và những hy sinh to lớn của cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng, nhiệt liệt biểu dương kết quả chiến công, thành tích xuất sắc trên các lĩnh vực công tác.
Của lực lượng công an nhân dân đạt được trong năm 2021.
Từ thực tiễn và kết quả công tác năm 2021, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Chủ động đề ra quyết tâm triển khai thực hiện các chủ trương, giải pháp, biện pháp phù hợp.
Hiệu quả nhằm hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ năm 2022.
Định hướng đến năm 2025 và tầm nhìn đến năm 2030.
Đã được nêu đầy đủ trong nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị công tác của Bộ.
Trong đó tập trung thực hiện các giải pháp nâng cao chất lượng công tác dự báo.
Chủ động nắm chắc, phân tích đánh giá tình hình.
Trên cơ sở đó, kịp thời báo cáo tham mưu với Đảng, Nhà nước, hoạch định các chủ trương.
Đường lối, chính sách, giải pháp phù hợp, không để bị động bất ngờ, bảo vệ lợi ích an ninh quốc gia.
Tiếp tục củng cố vai trò vị thế Việt Nam trên trường quốc tế, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Kịp thời tham mưu đề xuất, xây dựng bổ sung hoàn thiện các cơ chế chính sách pháp luật về bảo vệ an ninh trật tự, hoạt động của công an nhân dân.
Tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, bảo vệ bí mật nhà nước.
Đẩy mạnh công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, bảo đảm an ninh kinh tế, bảo đảm an ninh mạng.
Nhấn mạnh dự báo tình hình, nguy cơ gia tăng các loại tội phạm và những khó khăn về kinh tế xã hội thời kỳ hậu Covid-19.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các đơn vị địa phương phải quyết tâm, quyết liệt, phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thực hiện nhất quán mục tiêu làm giảm tội phạm một cách cơ bản, bền vững, tập trung làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Xác định rõ trách nhiệm của các ngành, các cấp trong quán triệt và thực hiện triển khai các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về phòng chống tội phạm.
Tham mưu, chuyển hướng mạnh mẽ ứng dụng khoa học công nghệ trong phòng ngừa tội phạm, phát huy tối đa giá trị của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Kết nối đồng bộ với các dữ liệu nghiệp vụ phục vụ công tác phòng ngừa tội phạm, chủ động phòng ngừa gắn chặt với tích cực tấn công, trấn áp tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý công an các đơn vị địa phương tiếp tục đổi mới, xác định trách nhiệm cụ thể đối với từng đơn vị, từng cán bộ chiến sĩ trong công tác dân vận và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục xây dựng công an cấp huyện toàn diện, công an xã thị trấn chính quy, đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, đề cao trách nhiệm của người đứng đầu, tiếp tục cải tiến, nâng cao hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy.
Công an các đơn vị cần theo dõi sát tình hình, thực hiện nghiêm túc các mệnh lệnh chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an về phòng chống dịch COVID-19, chủ động tích cực sáng tạo trong triển khai nhiệm vụ công tác công an phòng chống dịch.
Thưa quý vị, trong lực lượng công an nhân dân có những đơn vị nghiệp vụ luôn âm thầm lặng lẽ đóng góp vào nhiệm vụ giữ gìn sự bình yên của cuộc sống.
Những chiến công của họ đôi khi không được nhiều người biết đến nhưng lại khẳng định.
Rõ vai trò trong công tác đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn một đơn vị như thế, đó là Phòng An ninh điều tra của Công an tỉnh Hà Giang.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang vừa đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh truy tố các bị can Sùng Mí Mua, Giang Thị Chúa và Vàng Mí Dậu, trú tại huyện Mèo Vạc, về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Qua ứng dụng WeChat, các đối tượng đã liên hệ đưa một nhóm người tại tỉnh Nghệ An vượt biên trái phép sang Trung Quốc tìm việc làm với giá 1.900 nhân dân tệ một người.
Trong một vụ án khác, đối tượng Đinh Xuân Kiên, thường trú tại tỉnh Ninh Bình, bị bắt quả tang khi đang đưa 9 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Mỗi trường hợp đưa đón chót lọt, Kiên được trả từ 20 đến 30 triệu đồng tiền Việt Nam.
trong một vụ án khác đối tượng đinh xuân kiên thương chú tại tỉnh ninh bình bị bắt quả tang khi đang đưa chín người trung quốc nhập cảnh